Một chuyên án ma túy lớn vừa được Bộ đội Biên phòng Con Tum chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Con Tum triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển trái phép 34 bánh heroin từ Lào vào Việt Nam.
Cụ thể vào hồi 20 h ngày 25 tháng 6, tại đường tuần tra biên giới Việt Nam Lào thuộc địa bàn xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Lực lượng đánh án đã bắt quả tang hai đối tượng Vương Văn Đức sinh năm 1983 và Lã Thị Tuyết sinh năm 1975, cùng chú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Kiểm tra ba lô của hai đối tượng, lực lượng đánh án phát hiện 34 bánh bột màu trắng. Bước đầu Đức và Tuyết khai nhận đó là heroin và vận chuyển thuê cho một đối tượng khác với tiền công là 340 triệu đồng.
Được biết, đây là vụ bắt giữ với số lượng heroin lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục điều tra.
Hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển ma túy từ tỉnh Điện Biên qua tỉnh Hà Giang đến Cao Bằng, sau đó vận chuyển sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm, đội kiểm soát hải quan cục Hải quan tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Sau một quá trình theo dõi mật phục bằng các biện pháp nghiệp vụ vào hồi 1 giờ 30 phút.
Ngày 24 tháng 6 năm 2023, tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng.
Chảo Tràn Khèn và Nguyễn Văn Thọ cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 10 bánh heroin.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia do Chảo Trèo Khen cầm đầu.
Hai mươi năm tù là bản án thích đáng mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Văn Ân, sinh năm 1981, trú tại thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang về tội vận chuyển trái phép ma túy.
Theo nội dung cáo trạng, vào sáng ngày 2 tháng 1 năm 2023, Nguyễn Văn Ân nhận được điện thoại của một người quen cũ tên Đạt.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh thuê vận chuyển ma túy từ thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A đến bến phà Công Binh.
Thuộc huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang với giá 5 triệu đồng. Khi đến nơi sẽ có người nhận ma túy và trả tiền.
Sau đó Ân điều khiển xuồng máy đến dốc cầu 7 ngàn trên quốc lộ 61C để gặp Đạt nhận ma túy.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, người tên Đạt tiếp tục điện thoại cho Ân yêu cầu đi giao ma túy.
Ân đã điều khiển xuồng máy mang theo ma túy đi giao thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành A bắt quả tang cùng tang vật là hơn 212 gam ma túy gồm các loại methamphetamine, MDMA và ketamin.
Sau một thời gian xác lập chuyên.
Án lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an vừa triệt xóa một đường dây mua bán và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Công Minh cùng ba đối tượng khác là Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng trên.
Lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo và một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Khai thác nhanh các đối tượng, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục bắt giữ thêm Nông Quốc Việt, 22 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk, là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Đây là vụ án mà lực lượng công an thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, tại An Giang, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Châu Sóc Phong về hành vi tàng trữ sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng và Nguyễn Công Thuận về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện hai đối tượng này thì đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố tạm giam trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng cuối tháng 9 năm 2000.
Trong lúc mua ma túy của Phon về sử dụng, Thuận đặt vấn đề mua bán súng thì Phon đồng ý mua khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Sau đó Thuận liên hệ với Thạch Ngọc Kim đặt mua súng và đạn bán lại cho Phon với giá 8,5 triệu đồng.
Sau khi nhận súng thì Phon đem bắn thử thì súng không nổ. Phon yêu cầu Thuận đổi lại súng nhưng Thuận từ chối nên Phon đem súng đi cất giữ để bán lại kiếm lời.
Đến ngày 4 tháng 11 năm 2022, Phon được một người đàn ông tên Sáng liên hệ qua Zalo đặt mua ma túy.
Phon đồng ý và giới thiệu có khẩu súng thì Sáng yêu cầu khi ra ma túy thì mang theo súng để kiểm tra.
Trên đường đi giao ma túy cho Sáng thì Phon bị lực lượng công an huyện Tri Tôn phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 29 gam ma túy đá, một khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Riêng đối tượng Thạch Ngọc Kim hiện đang bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố tạm giam về hành vi tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Mặc dù đã có nhiều người bị xử phạt.
Về việc đăng tải thông tin sai sự thật về vụ gây rối an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Tuy nhiên không ít người vẫn vi phạm.
Mới đây thì công an huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ xử phạt vi phạm hành chính đối với một cá nhân.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, kích động bạo lực liên quan đến vấn đề này.
Vào tối ngày 15 tháng 6 năm 2023, một cá nhân sinh năm 1991 trú tại xã Quế An, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xem tin tức trên mạng.
Xã hội, trong đó có đăng tải các clip ghi lại hình ảnh chính quyền một địa phương ở Tây Nguyên.
Đang làm việc với một số người dân liên quan đến vấn đề đền bù đất đai.
Cá nhân này đã chia sẻ hai bài viết có hai đoạn clip trên lên Facebook cá nhân của mình.
Kèm các tiêu đề có nội dung bịa đặt về nguyên nhân dẫn đến vụ việc, một số đối tượng manh động dùng súng tấn công.
Vào trụ sở chính quyền hai xã tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk.
Với hành vi trên thì cá nhân chia sẻ thông tin bịa đặt đã bị xử phạt số tiền 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua thì có không ít người dân nhập viện trong tình trạng nguy kịch, biến chứng nặng.
Do chữa bệnh thương tích bằng những phương pháp mê tín dị đoan.
Đã có rất nhiều người chịu hậu quả nặng nề vì những phương pháp này.
Phóng sự được thực hiện tại vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi.
Em Phạm Văn Khánh, 16 tuổi, ở thôn Ca Là, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ, trèo cây bị ngã gãy xương đùi.
Người trong gia đình đã lấy một con gà trắng cắt cổ rồi cột vào đùi.
Tuy nhiên ngay sau đó, vết thương bị nhiễm trùng, gia đình phải đưa Khánh đi cấp cứu tại trung tâm y tế Ba Tơ.
Tại đây, y bác sĩ kịp thời chữa trị vết thương, không để biến chứng.
Người nhà cho biết mục đích cột con gà trắng chỗ vết thương là nghe theo mách bảo để vết thương nhanh lành.
Cảm thấy là bằng bằng thơ nữa, cho nên lại xúc mà tiếc con gà.
Gà là đặc thời nó này cũng thay thay bằng gà trắng.
Tại khu vực đèo Violac, giáp ranh giữa hai tỉnh Kon Tum và Bình Định.
Một số thầy cúng ở tỉnh Con Tum chữa bệnh bằng cách cắn vào người, hút ra cục đá gọi là đồ độc.
Mỗi viên đá được lấy ra, bệnh nhân phải trả 200.000 đồng.
Nhiều người dân đồng bào Hơ rê tin cách chữa bệnh trên, tìm đến thầy cúng này.
Nghe đồn đâu, nghe có thầy trị bệnh rất giỏi.
Và em trực tiếp em kêu thầy lên trị bệnh cho người nhà.
Thầy mà trị được hút được trong người hai viên đá.
Các phương pháp chữa bệnh này đều mê tín dị đoan, không dựa trên cơ sở khoa học nào.
Bệnh nhân không những không hết bệnh mà còn tốn tiền, tốn thời gian trong điều trị.
Bên cạnh đó, phương pháp chữa bệnh này còn gây biến chứng nặng nề.
Ảnh hưởng nặng tới bệnh lý của bệnh nhân, có thể khiến bệnh nhẹ thành nặng.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, bệnh nhân phải tới bệnh viện khám và chẩn đoán.
Điều trị bệnh với bác sĩ chuyên khoa.
Chỉ đạo cái vấn đề là tuyên truyền vận động các cái tầng lớp nhân dân đó là khi đau ốm là chúng ta nên đến bệnh viện.
Bởi vì là ở cơ sở bệnh viện là nó đầy đủ cái cơ sở vật chất để mà giúp cho người bà con chúng ta là sớm chữa lành bệnh.
Việc chữa bệnh mê tín dị đoan gây ra tác hại rất lớn.
Những ảnh hưởng tiêu cực đó cần phải được lên án, đấu tranh xóa bỏ.
Tuy nhiên, để xóa bỏ mê tín dị đoan, rất cần sự chung tay góp sức của cả hệ thống chính trị.
Nhất là ở cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mỗi người dân.
Đặc biệt là ở các vùng cao, vùng xa khi nhận thức của bà con còn hạn chế.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Văn Gan sinh năm 1974 về tội giết người.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hỏa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Cư Xeo Dình sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông, xã Ia Kiết, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội hiếp dâm trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.